Ngày bốn tháng 1, khi đang lao động trên tàu BD 98302 TS tại khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Thuyền viên Nguyễn Lên đã bị vật nặng rơi đè vào người, chấn thương nghiêm trọng ở vùng ngực.
Nhận được tin báo, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã khẩn cấp triển khai phương án ứng cứu.
Đến rạng sáng ngày 6 tháng 1, lực lượng tìm kiếm cứu nạn hàng hải tiếp cận được tàu BD 98302 TS.
Ekip cấp cứu tiến hành xử lý vết thương cho nạn nhân.
Các y bác sĩ chẩn đoán nạn nhân bị chấn thương ngực kín, tổn thương nghiêm trọng xương lồng ngực.
Dẫn đến hô hấp khó khăn, xương cánh tay trái bị gãy, tình trạng rất nguy cấp.
Nếu không được tiếp cận y tế kịp thời có thể dẫn đến tử vong.
Sau khi trải qua ca cấp cứu tại chỗ, anh Lên được chuyển lên tàu SAR 412 để tiếp tục được chăm sóc tích cực và khẩn trương đưa về bờ.
Tối cùng ngày, tàu SAR 412 đã đưa nạn nhân về đến Đà Nẵng an toàn.
Hiện nạn nhân bước đầu đã vượt qua cơn nguy kịch, bảo đảm tính mạng và được bàn giao cho cơ quan chức năng chuyển vào Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng tiếp tục điều trị.